Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 6 tháng 5, hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Bước vào ngày làm việc thứ hai. Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường thảo luận về đề án hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về đề án sắp xếp, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp theo là một số thông tin đáng chú ý đã diễn ra trong ngày.
Hôm nay ngày 6 tháng 5, Ngày hội tình nguyện toàn cầu 2017 với chủ đề Hành động vì các mục tiêu phát triển bền vững đã chính thức được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là một hoạt động thường niên nhằm mục đích tạo không gian kết nối, trao đổi văn hóa giữa các bạn trẻ Việt Nam và quốc tế.
Tạo cơ hội trao đổi giữa các tình nguyện trong và ngoài nước, góp phần nâng cao nhận thức, cái nhìn của giới trẻ về các vấn đề xã hội.
Ngày hội tình nguyện toàn cầu 2017 đã kết nối và kêu gọi thanh niên trên toàn thế giới cùng chung tay hành động.
Các mục tiêu phát triển bền vững nhằm phát triển cộng đồng một cách bền vững và hiệu quả.
Cũng tại Hà Nội, với chủ đề thúc đẩy công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động để phòng ngừa các tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động lần thứ nhất đã diễn ra sáng nay.
Năm 2017, Chính phủ đã chính thức chuyển tuần lễ quốc gia thành tháng hành động quốc gia về an toàn lao động và phòng chống cháy nổ.
Chủ trương này nhằm thể hiện quyết tâm của chính phủ trong việc nỗ lực thay đổi nhận thức của toàn xã hội.
Đặc biệt là người sử dụng lao động và người lao động trong công tác huấn luyện, kiềm chế tai nạn, bệnh tật liên quan đến lao động.
Còn tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, sáng nay cũng đã diễn ra buổi trao tặng ảnh và hiện vật thời chiến tranh của nhiếp ảnh gia Nick Út.
Hay còn gọi là Huỳnh Công Út, tác giả bức ảnh nổi tiếng Em bé Napan cho Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Gồm 5 bức ảnh nằm trong chuỗi ảnh ông chụp cô bé Phan Thị Kim Phúc bị bỏng do bom napalm ngày 8 tháng 6 năm 1972.
Và một chiếc máy ảnh hiệu Nicomac, một trong những chiếc máy ảnh ông đã sử dụng trong thời gian làm phóng viên chiến trường tại Việt Nam. Năm.
Bức ảnh đen trắng không chỉ là câu chuyện của cuộc chiến, của lịch sử, mà còn là câu chuyện của tình người, của sự kết nối tình yêu thương trên khắp thế giới.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, biên đội tàu mặt nước thuộc.
Lực lượng Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã cập cảng quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ta từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 9 tháng 5 năm 2017.
Chuyến thăm này của biên đội tàu hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc nhằm tăng cường quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước nói chung.
Giữa hải quân hai nước nói riêng.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Trong thời gian ghé thăm Việt Nam, chỉ huy lực lượng biên đội tàu hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, Bộ Tư lệnh Quân khu 7, Vùng 2 Hải quân và đến thăm Lữ đoàn Hải quân 171.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định phê duyệt nhiệm vụ quy hoạch chung xây dựng khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La đến năm hai nghìn hai mươi.
Khu du lịch quốc gia Mộc Châu được xây dựng trở thành.
Một trong những động lực phát triển du lịch miền núi phía Bắc.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân và bảo đảm an ninh quốc phòng.
Theo quyết định, phạm vi nghiên cứu quy hoạch xây dựng khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Nằm trên địa bàn hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ của tỉnh Sơn La.
Với tổng diện tích tự nhiên là 206.150 hectare.
Phạm vi nghiên cứu quy hoạch chung xây dựng trung tâm du lịch trọng điểm gồm 3 khu.
Trung tâm nghỉ dưỡng Mộc Châu.
Trung tâm du lịch sinh thái Mộc Châu.
Trung tâm vui chơi giải trí Mộc Châu với quy mô khoảng 1.500 ha.
Mục tiêu quy hoạch xây dựng nhằm phát huy các giá trị về cảnh quan thiên nhiên.
Văn hóa dân tộc, bản sắc địa phương.
Đáp ứng nhu cầu xây dựng và phát triển du lịch của vùng trung du miền núi Bắc Bộ.
Cũng như cả nước, định hướng tổ chức không gian, quy hoạch sử dụng đất.
Hệ thống hạ tầng kỹ thuật, vệ sinh môi trường, hạ tầng xã hội.
Và dịch vụ đồng bộ cho khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Làm cơ sở pháp lý để quản lý xây dựng và kiểm soát phát triển khu du lịch quốc gia Mộc Châu theo quy hoạch.
Tạo điều kiện khai thác các bước dự án và đầu tư xây dựng tiếp theo.
Sau một tuần ra khơi, tàu cá đóng theo Nghị định 67 của ngư dân tại Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cập bến vào ngày 6 tháng 5 đã trúng đậm mẻ cá hố, cá bạc má và mực tươi.
Xuất khẩu với giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Chiếc tàu cá mang số hiệu N.
99588 ts do ngư dân Hồ Văn Huy ở thôn Tiến Mỹ, xã Tiến Thủy làm thuyền trưởng.
Đã thu về hơn 40 tấn cá hố, mực tươi, cá bạc má, xuất khẩu có giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Đây là tàu cá được ngư dân vay vốn đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ với tổng kinh phí 11,2 tỷ đồng.
Và đây là chuyến thứ ba ngư dân trên tàu cá NA 99588 TS đánh bắt thắng lợi.
Thu về hàng chục tấn hải sản có giá trị cao.
Thuyền trưởng Hồ Văn Huy cho biết sau khi tàu được đóng xong.
Anh em ra khơi bắt đến nay được 6 đến 7 chuyến.
Riêng 3 chuyến liên tiếp gần đây đều gặp thắng lợi.
Mỗi chuyến về đều đạt từ 900 triệu đồng đến hơn 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, công trình nước sạch nông thôn là hạ tầng quan trọng.
Cung cấp nước sinh hoạt, góp phần cải thiện đời sống, nâng cao sức khỏe người dân.
Bảo đảm an sinh xã hội, phát triển kinh tế xã hội khu vực nông thôn.
Thời gian qua, chính phủ đã tập trung nhiều nguồn lực để phát triển mạng lưới cấp nước sạch nông thôn, nhất là.
Xã hội khó khăn và đặc biệt khó khăn.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến hết năm 2016, cả nước đã có 87,5% dân số ở khu vực nông thôn được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Trong đó 43,5% được sử dụng nước sạch tập trung.
Tuy nhiên, qua thực tế triển khai chương trình nước sạch tại các địa phương cho thấy.
Còn nhiều bất cập trong chính sách cũng như thiếu thống nhất trong triển khai tại các địa phương.
Nguồn vốn đầu tư đa dạng từ nhiều chương trình, chia thành nhiều giai đoạn.
Nên việc thiết lập hồ sơ ban đầu ở một số địa phương còn khó khăn.

Từ việc phân tích các khó khăn bất cập trong quá trình triển khai chương trình nước sạch.
Tại hội thảo xây dựng hướng ưu tiên cho chương trình cấp nước sạch nông thôn.
Giai đoạn 2016-2020 do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp quan trọng để chương trình nước sạch nông thôn phát huy hiệu quả. Qua theo dõi vừa qua thì phải nói là một số.
Tỉnh, thành phố, đặc biệt là những thành phố lớn.
Đã có những kế hoạch hành động hết sức quyết liệt cho nước sạch.
Đặt ra những cái chỉ tiêu ví dụ như là đến trước năm 2000.
Có thể 100% cư dân nông thôn được tiếp cận với nước sạch.
Rồi đưa ra những cái chương trình hành động cũng như là nguồn lực cho nước sạch.
Cái thứ hai là phải nói rằng là từ trước đến nay.
Thì cái nước sạch là chúng ta trông đợi vào nguồn ngân sách nhà nước.
Thì những năm gần đây đã thu hút được sự quan tâm khu vực tư nhân.

Điển hình của các tỉnh thành phố.
Là khu vực tư nhân đã đầu tư vào lĩnh vực nước sạch.
Và phải nói là họ đã cung cấp những cái dịch vụ rất là tốt.
Và cái thứ ba nữa là rất nhiều cái sáng kiến kết nối nước sạch.
Giữa các hệ thống của đô thị và nông thôn.
Cũng đẩy nhanh cái khả năng tiếp cận nước sạch của cư dân nông thôn.
Việc bảo vệ sử dụng khai thác hiệu quả bền vững.
Gắn với huy động các nguồn lực ngoài ngân sách.
Cùng nhà nước đầu tư phát triển, khai thác các công trình nước sạch là rất cần thiết.
Vì vậy trong thời gian tới.
Các cơ chế chính sách để thu hút doanh nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực nước sạch.
Cũng sẽ được ngành nông nghiệp chú trọng.
Trong phần tin quốc tế.
Pháp cảnh báo về việc lan truyền dữ liệu rò rỉ của ông Macron.
Vùng giảm căng thẳng tại Syri được duy trì ít nhất 6 tháng.
Hôm nay, cơ quan bầu cử Pháp đã thể hiện lập trường cứng rắn đối với vụ tấn công mạng.
Nhằm vào chiến dịch tranh cử của ứng cử viên Tổng thống Emmanuel Macron.
Đồng thời cho biết bất cứ ai phát tán những thông tin bị rò rỉ này.
Có thể bị quy là phạm tội hình sự.
Trong thông báo, Ủy ban bầu cử Pháp.
Cơ quan giám sát chiến dịch tranh cử tổng thống tuyên bố.
việc lan truyền các dữ liệu vốn bị thu hút do ông macron
Thu thập một cách gian lận và rất có khả năng bị trộn lẫn các thông tin sai sự thật.
Có thể bị xếp vào dạng tội phạm hình sự.
Thông báo cũng nêu rõ ủy ban kêu gọi tất cả các trang web và mạng xã hội.
Không phát tán thông tin liên quan đến rò rỉ dữ liệu của ông Macron.
Thông báo của Ủy ban bầu cử Pháp được đưa ra trong bối cảnh nhóm ủng hộ ông Macron.
Cho biết chiến dịch tranh cử của ông là mục tiêu của một cuộc tấn công mạng quy mô lớn và phối hợp.
Sau khi một loạt các tài liệu nội bộ bị công bố trực tuyến một ngày trước cuộc bầu cử.
Theo hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc, Hạ viện Mỹ mới đây đã đưa ra một dự luật.
Về tổng hợp thông tin tình báo liên quan tới Triều Tiên.
Theo nguồn tin, hạ nghị sĩ Đảng Dân Chủ Stephanie Murphy là nhà tài trợ chính cho dự luật.
Với mục đích chỉ đạo giám đốc cơ quan tình báo quốc gia Mỹ.
Thiết lập một nhóm phân tích thông tin tình báo nhằm giám sát và thực thi các nghị quyết.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về Triều Tiên và vì các mục đích khác.
Theo dự luật này, nhóm phân tích sẽ được giao nhiệm vụ sắp xếp.
Và đồng bộ hóa tất cả các thông tin tình báo được thu thập liên quan tới việc thực thi.
Các lệnh trừng phạt chống Triều Tiên, phân tích các hệ thống cảnh báo sớm trong cộng đồng tình báo.
Liên quan tới việc phát hiện các hoạt động của Triều Tiên về hạt nhân.
Phát hiện các lỗ hổng trong tình báo liên quan tới việc giám sát chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên.
Cung cấp những đánh giá cuối cùng và khuyến cáo về Triều Tiên cho Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, trong một văn kiện chi tiết của thỏa thuận vùng an toàn tại Syria.
Được Bộ Ngoại giao Nga đăng ngày hôm nay. Bản ghi nhớ được ký giữa Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ.
Về việc thiết lập bốn vùng giảm căng thẳng tại Syri sẽ có hiệu lực ít nhất trong vòng 6 tháng.
Theo bản ghi nhớ, các bên bảo trợ của thỏa thuận sẽ hoàn tất bản đồ các khu vực ranh giới.
Theo điều khoản quy định các vùng giảm căng thẳng trước ngày 4 tháng 6 tới.
Và thỏa thuận này sẽ tự động gia hạn khi ba nước đồng bảo trợ là Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ cùng nhất trí.
Các nước bảo trợ cũng cam kết sẽ tiến hành tất cả các biện pháp cần thiết để tiếp tục cuộc chiến.
Chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS, mặt trận Nusra và các nhóm khủng bố khác bên trong và ngoài.
Các vùng giảm căng thẳng, các vùng giảm căng thẳng lớn nhất mà ba nước đồng thuận bao gồm tỉnh Idlib.
Và các khu vực tiếp giáp của tỉnh Hama, Aleppo và Latakia.
Chính phủ Australia dự kiến công bố kế hoạch nhập cư cải tổ vào tuần tới.
Với kế hoạch thị thực mới, các bậc cha mẹ của người nhập cư.
Sẽ chỉ có tối đa 10 năm ở lại Australia và không được hưởng chế độ an sinh xã hội.
Theo kế hoạch nhập cư mới, dự kiến chính quyền của Thủ tướng Malcolm Turnbull sẽ cho phép 15.000 người.
Được cập bến Australia mỗi năm theo diện cha mẹ nhập cư.
Nếu chi ra khoảng 20.000 đô la Australia, người ở Australia sẽ được phép đưa cha mẹ đến ở cùng.
Với thời hạn tối đa là 10 năm.
Chính phủ Australia cho biết thay đổi này nhằm giúp đỡ cư dân Australia.
Hoặc người Australia nhập cư có thể đoàn tụ gia đình.
Mặt khác, họ cũng chung tay với chính phủ giải quyết gánh nặng tài chính từ y tế.
Tuy nhiên, trên thực tế, kế hoạch visa mới này gần như sẽ triệt tiêu hy vọng đoàn tụ cha mẹ.
Để định cư tại Australia của nhiều người nhập cư và gây lo ngại do luật lệ chồng chéo.
Một vụ rò rỉ khí xảy ra tại một trường học ở thủ đô New Delhi của Ấn Độ ngày hôm nay.
Đã khiến khoảng 200 học sinh phải nhập viện sau khi thấy cay mắt và rát cổ họng.
Do hít phải khí hóa học bị rò rỉ.
Theo cảnh sát.
Ấn Độ, một thùng đựng khí hóa học sử dụng cho công nghiệp trong nhà kho ở gần trường học.
Bị rò rỉ khi học sinh đang học trong lớp đã khiến các học sinh phải nhập viện.
Tuy nhiên rất may không có học sinh nào rơi vào tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Các vụ rò rỉ khí thường xuyên xảy ra tại Ấn Độ.
Hầu hết nguyên nhân là do không tuân thủ nghiêm túc các quy định về an toàn.
Hồi năm 2014, một vụ rò rỉ khí độc xảy ra tại một trong những nhà máy thép lớn nhất của Ấn Độ.
Tại bang miền Trung Chhattisgarh đã khiến 6 người thiệt mạng.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua đã làm nước trên con sông dâng cao.
Gây lụt lội nghiêm trọng tại hai tỉnh Ontario và Quebec của Canada.
Một số vùng phải ban bố cảnh báo và phát lệnh sơ tán tạm thời.
Vì nước ngập lên tới ngang thân xe ô tô, các dịch vụ vận tải công cộng tạm ngừng hoạt động.
Nhiều chuyến bay bị hoãn hoặc hủy.
Người dân được cảnh báo tránh xa các khu vực bờ sông, suối, vùng trũng thấp.
Và những khu vực ngập nước.
Cư dân các vùng ngập lụt được yêu cầu chuyển toàn bộ đồ đạc ra khỏi tầng hầm và dọn rác.
Lá cây tại các điểm thoát nước.
Nhiều bao tải cát cũng đã được chất thành hàng để bảo vệ các cơ sở hạ tầng có nguy cơ ngập lụt.
Đây là trận lụt lớn nhất kể từ năm 2013 tại Canada.
Chính phủ liên bang đang giám sát chặt chẽ tình hình và sẵn sàng cung cấp sự hỗ trợ cần thiết.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Thân ái chào tạm biệt.